Thưa quý vị và các bạn, vào sáng nay, sau khi đi vào Biển Đông nửa ngày, bão số 9 đã mạnh thêm một cấp.
Và hướng di chuyển của bão đã được dự báo là sẽ thay đổi bất thường.
Nhưng những dự báo mới cho thấy nhiều khả năng trong khoảng 24 giờ tới, bão sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Tuy vậy, hoàn lưu sau bão kết hợp với khối không khí lạnh tăng cường được cho là sẽ gây mưa to đến rất to.
Cho khu vực từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12.
Những thông tin chi tiết về diễn biến của cơn bão sẽ được gửi tới quý vị và các bạn với sự trình bày của biên tập viên Thanh Quyên ngay sau đây.
Thưa quý vị và các bạn, chiều nay tâm bão số 9 cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng gần 600 km về phía đông đông nam.
Với cường độ bão mạnh cấp 10, giật cấp 11, cấp 12.
Trong tối nay thì bão sẽ tiếp tục di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc và sau đó đến đêm nay bão sẽ bị gió Đông Bắc mạnh phía trên.
Làm thay đổi hướng đi, chuyển thành Tây Tây Nam với tốc độ khoảng từ 10 đến 15 km một giờ.
Đến 13 giờ chiều ngày mai, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,7 độ Vĩ Bắc, 116,6 độ Kinh Đông, cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 470 km về phía đông.
Và cường độ bão giảm đi từ 1 đến 2 cấp, xuống còn cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 11.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão sẽ tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Nam và mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 giờ ngày 29 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15 độ Vĩ Bắc, 112,7 độ Kinh Đông.
Cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 210 km về phía nam. Lúc này cường độ của áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Do ảnh hưởng của bão sau suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 11, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Hoàn lưu sau bão kết hợp với không khí lạnh tăng cường vào ngày 29 tháng 11 sẽ gây mưa to đến rất to cho khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho tới tận Khánh Hòa.
Từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12 với lượng mưa từ 200 đến 400 mm. Trên các sông thuộc khu vực này có khả năng xuất hiện lũ quét kèm theo nguy cơ sạt lở đất.
Sau đó vùng mưa sẽ dịch chuyển ra phía Bắc.